Việc đào tạo nghề có vai trò quan trọng, đặc biệt tại khu vực nông thôn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, nơi trình độ dân trí còn thấp.
Thì đào tạo nghề theo hình thức cầm tay chỉ việc chính là hướng đi đúng trong giai đoạn hiện nay.
Để người dân có sinh kế bền vững, hiện các địa phương đang tập trung nguồn lực, nâng cao chất lượng đào tạo nghề gắn với giải quyết việc làm.
Tại tỉnh Bắc Cạn, nơi mà lao động nông thôn, lao động là người dân tộc thiểu số chiếm tới 75.
Công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn trong những năm qua đã được cả hệ thống chính trị quan tâm chỉ đạo thực hiện, thu được nhiều kết quả khả quan.
Chợ Đồn là huyện có tiềm năng phát triển nông lâm nghiệp, đặc biệt là cây ăn quả và các loại cây rau màu.
Trước đây, người dân chủ yếu sản xuất dựa trên kinh nghiệm.
Chứ chưa chú trọng áp dụng khoa học kỹ thuật.
Để tăng năng suất và chất lượng sản phẩm.
Để giải quyết vấn đề này, huyện Chợ Đồn đã mở các lớp đào tạo nghề cho lao động ở vùng nông thôn.
Từ năm 2016 đến nay, huyện đã mở được hơn 90 lớp với gần 2.500 học viên tham gia.
Nội dung đào tạo gắn với nhu cầu của người dân địa phương như kỹ thuật sản xuất nông nghiệp, chăn nuôi, trồng rau.
Trước khi triển khai đào tạo nghề, huyện đã tổ chức khảo sát, nắm bắt nhu cầu học nghề của người lao động.

Trồng và chăm sóc cây rau, rồi thì kỹ thuật xây dựng nó rất là phù hợp với điều kiện của địa phương, của từng vùng.
Đấy là cái nhu cầu mà người dân mong muốn.
Bên cạnh các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, thời gian qua tỉnh Bắc Cạn cũng phát triển những cơ sở đào tạo nghề trình độ sơ cấp.
Và đào tạo nghề trình độ dưới 3 tháng, phù hợp với nhu cầu thực tiễn.
Đây là lớp dạy làm móng, các học viên chủ yếu là phụ nữ nghèo, chị em dân tộc thiểu số.
Tham gia lớp học, các học viên được miễn phí 100% học phí, hỗ trợ tiền mua đồ dùng phục vụ cho việc học tập.
Sau khi học, nhiều học viên theo được nghề và có thu nhập ổn định.
Sau cái khóa học nghề đào tạo vừa rồi thì hầu hết là các bạn đều có thể mở quầy để tiếp tục với cái công việc mà các bạn ấy đã học.
Đa số là một số bạn là về các huyện như là Chợ Đồn, Pác Nặm hoặc là.
Bạch Thông, Chợ Mới. Các bạn ấy đã phát huy được những cái gì mà các bạn ấy đã học.
Hiện nay tỉnh Bắc Kạn đã đầu tư xây dựng trường cao đẳng nghề dân tộc nội trú theo ba cấp.
Cao đẳng, trung cấp, sơ cấp và bồi dưỡng nâng cao kỹ năng nghề theo yêu cầu, nghiên cứu khoa học, liên kết đào tạo.
Trường biên soạn giáo trình, chọn ngành nghề theo yêu cầu thực tế, nhu cầu của học viên với 27 ngành nghề.
Trung bình mỗi năm, trường đào tạo 500 học viên.
Hầu hết số học viên đều có việc làm sau khi.
Ngoài ra, tỉnh Bắc Kạn đã thực hiện lồng ghép công tác đào tạo nghề với các tổ chức chính trị xã hội.
Tiêu biểu là Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh với đề án 295 hỗ trợ phụ nữ học nghề, tạo việc làm giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và đề án 1956 đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm 2020, phối hợp dạy nghề theo chương trình 135 và chương trình khác.
Từ đó nhiều mô hình sản xuất hiệu quả đã ra đời.
Hợp tác xã Miến Rong ở xã Côn Minh, huyện Nari.
Hợp tác xã 20 tháng 10 sản xuất.
Bún phở khô ở xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới.
Trong công tác đào tạo nghề thì là cũng luôn quan tâm đến những cái đối tượng mà hộ nghèo và hộ cận nghèo.
Sau khi mà đào tạo thì trung tâm cũng luôn là kết nối cho các bạn ấy vay được vốn và hỗ trợ khởi nghiệp nếu như các bạn ấy có nhu cầu.
Lớn lên ở vùng quê nghèo.
Những năm trước anh Nguyễn Văn Ngọc chỉ biết làm nông nghiệp, sau khi đi học nghề cơ khí về, nhận thấy tiềm năng.
Anh Ngọc đã mạnh dạn đầu tư xưởng sản xuất máy móc phục vụ chăn nuôi, sản xuất.
Đến nay, những dòng sản phẩm như máy thái mịn, máy thái thô, máy thái thuốc nam đã được thị trường chấp nhận.
Ngoài tiêu thụ trong tỉnh, anh Ngọc đã đưa sản phẩm đến với nhiều tỉnh thành khắp cả nước.
Hiện nay, cơ sở của anh tạo việc làm thường xuyên cho 6 lao động với thu nhập từ 8 đến 10 triệu đồng một tháng.
Doanh thu hàng năm của cơ sở đạt hơn 1 tỷ đồng.
Tôi nhận thấy trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn thì hiện tại cũng đang khuyến khích phát triển một số lĩnh vực như nông lâm nghiệp, chăn nuôi.
Thì tôi cũng đã đẩy mạnh vào cái ngành này và nó không chỉ là tạo cái thu nhập riêng cho tôi mà tôi còn tạo thu nhập thêm cho một số anh em.
Và đồng nghĩa với việc là chúng tôi cũng đưa ra thị trường khoảng 20 đầu máy.
Thì mỗi tháng tính trung bình thì sản phẩm nọ bù sản phẩm kia thì nói chung là cũng chúng tôi đưa ra thị trường khoảng tầm 400 đầu máy.
Hợp tác xã trồng nấm Minh Anh được thành lập từ năm hai nghìn mười.
Lúc đầu, những thành viên của hợp tác xã còn rất bỡ ngỡ với quy trình sản xuất nấm.
Nhưng sau một thời gian tìm tòi và được tập huấn, đào tạo cách trồng và chăm sóc.
Đến nay, các thành viên hợp tác xã đã.
Dần trở thành những người trồng nấm chuyên nghiệp.
Nhiều loại nấm của hợp tác xã này đã có chỗ đứng trên thị trường.
Doanh thu ngày một tăng lên, đời sống của các thành viên nhờ đó cũng được cải thiện hơn so với trước đây.
Ý tưởng là tất cả các chị em, anh chị em cùng chung sở thích là muốn làm thành một nhóm.
Và thành lập hợp tác xã Minh Anh là từ cái ý tưởng là làm chung nhau đó mà ra.
Và cái nguyên liệu cũng như là các.
Nơi mình làm tập trung với nhau thì là vẫn cứ là bán được dễ hơn là làm riêng lẻ.
Để thay đổi tình trạng đào tạo nghề theo những gì các cơ sở đào tạo có.
Tỉnh Bắc Cạn đã điều tra, khảo sát từ nhu cầu học nghề của người lao động.
Đến năng lực dạy nghề của các cơ sở đào tạo.
Nhu cầu sử dụng lao động của các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Để xây dựng đề án dạy nghề sát thực tế.
Tỉnh đã xây dựng mới 27 chương trình, giáo trình dạy nghề nông nghiệp và phi nông nghiệp.
Trong đó, chú trọng nghề phù hợp trình độ, khả năng của người dân và thế mạnh của địa phương. Các cơ sở nghề phải có cái sự phối hợp chặt chẽ với địa phương, đặc biệt là cấp xã, để xác định được là cái nghề để tổ chức đào tạo nó phù hợp với lại cái chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xác định được là trong cái quá trình đào tạo thì sau khi mà học nghề xong thì cái người học nghề đó có cái vị trí việc làm như nào, tự tạo được việc làm như nào và tăng cái thu nhập của người ta như nào thì cũng phải tính toán.
Chứ không đào tạo theo kiểu dạng là phong trào.
Bên cạnh việc đào tạo nghề nông lâm nghiệp.
Các cơ sở dạy nghề tại Bắc Cạn cũng tích cực hợp tác với các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Thiết kế đào tạo phù hợp, có địa chỉ để học sinh, sinh viên có nơi thực tập nâng cao tay nghề.
Tại trường cao đẳng nghề dân tộc nội chú Bắc Cạn.
Từ năm 2018, nhà trường ký cam kết đào tạo với hơn 20 doanh nghiệp.
Học sinh, sinh viên sau đào tạo đều có việc làm.
Khoa cơ điện, trung bình mỗi khóa đào tạo 200 em.
Hiện nay nhà trường đã ký kết với công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Sơn.
Công ty Towada của Nhật Bản, công ty kết cấu thép Sóc Sơn.
Bảo đảm toàn bộ các em được thực tập và có việc làm ngay sau khi kết thúc khóa học.
Nhà trường đang hướng các cái nghề theo cái hướng mà xã hội và doanh nghiệp đang yêu cầu.
Trường thì liên hệ với các doanh nghiệp trong tỉnh hoặc là ngoài tỉnh.
Trong tỉnh thì hiện nay thì ít doanh nghiệp.
Ngoài tỉnh thì có những cái nhu cầu mà cần đào tạo những ngành nghề để mà đáp ứng cho doanh nghiệp.
Thì nhà trường đang xu hướng đào tạo những ngành nghề đó để đảm bảo cho người lao động.
Khi ra sau này ra thì có thể có việc làm ngay.
Với 19 cơ sở dạy nghề, từ năm 2010 đến nay.
Tỉnh Bắc Cạn đã tổ chức đào tạo nghề cho hơn 25 lao động ở nông thôn.
Mà chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Tỷ lệ lao động nông thôn qua đào tạo nghề đạt 42.
Sau đào tạo, ít nhất 80.
Số người học nghề có việc làm mới hoặc tiếp tục nghề cũ.
Nhưng có năng suất thu nhập cao hơn.
Chính lực lượng lao động đã qua đào tạo này đã và đang phát huy hiệu quả.
Từ đó đời sống nhân dân ngày một khấm khá.
Góp phần thay đổi diện mạo kinh tế nông thôn của một tỉnh còn khó khăn như Bắc Kạn.